Ngày 6 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Triệu Lê Giang.
Sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú xã Quang Huy, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Về hành vi lừa bán khẩu trang qua mạng xã hội nhưng không giao hàng.
Hành vi này đã phạm vào tội lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử nhận định mặc dù số tiền bị cáo Giang chiếm đoạt là 1,5 triệu đồng.
Chưa đủ yếu tố định tội, nhưng hiện tại Giang đang thực hiện án phạt của một vụ lừa đảo khác là 30 tháng tù treo.
Thời gian thử thách là 60 tháng.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản do Tòa án Nhân dân huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La xét xử trước đó.
Do chưa được xóa án tích nên Giang phải chịu trách nhiệm hình sự đối với 1,5 triệu đồng đã chiếm đoạt của Nguyễn Phương Thảo.
Căn cứ Bộ Luật Hình sự năm 2015, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La tuyên phạt bị cáo Triệu Lê Giang 12 tháng tù giam.
Buộc bị cáo phải chấp hành hình phạt chung của hai bản án là 42 tháng tù giam.
Thời hạn tính từ ngày 7 tháng 5 năm hai nghìn.
Đồng thời buộc bị cáo Triệu Lê Giang phải bồi thường cho Nguyễn Phương Thảo số tiền đã chiếm đoạt là 1,5 triệu đồng.